Thưa quý vị và các bạn.
Cựu chiến binh Lê Bá Dương trong hơn 30 năm qua.
Năm nào cũng về bên dòng Thạch Hãn thả hoa tưởng nhớ đồng đội.
Từ hành động của ông, tỉnh Quảng Trị đã phát động một nghĩa cử.
Trở thành một nét văn hóa của địa phương.
Thả hoa trên dòng Thạch Hãn tưởng nhớ các liệt sĩ đã hy sinh vào những ngày rằm.
Lê Bá Dương cũng là tác giả của bài thơ Tứ Tuyệt Bất Hủ.
Đò lên thầy Thản ơi chèo nhẹ, đáy sông còn đó bạn tôi nằm.
Có tuổi 20 thành sóng nước, vỗ yên bờ mãi mãi ngàn năm.
Trong chuyên mục Trang địa phương phát trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay.
Kính mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi cùng về thăm dòng sông Thạch Hãn linh thiêng.
Và cảm nhận nét văn hóa đặc biệt này ở tỉnh Quảng Trị.
Phóng sự Lời người bên sông do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mỗi dòng sông hình như đều ẩn chứa trong dòng chảy của mình.
Những câu chuyện bất tận về thi ca và tình yêu.
Về những buồn vui nhân thế.
Không biết còn nơi nào như mảnh đất này.
Mỗi dòng sông đều đã từng nặng đầy máu và nước mắt.
Đều là mỗi khúc ca bi tráng, hào hùng về sự mất mát.
Hy sinh và cả những chiến công như huyền thoại của con người.
Một quãng sông phía trên cầu Thạch Hãn.
Về qua chợ Quảng Trị.
Cũng hiền hòa và xanh trong như bao dòng sông của xứ sở này.
Nhưng chắc chưa có dòng sông nào lại nhuộm nhiều máu đào như quãng sông này.
Ai đi ngang qua đây, phía bờ bắc cầu Thạch Hãn sẽ thấy một tượng đài.
Tuy không bề thế, nhưng nhắc nhở mọi người biết rằng.
Nơi đây có một tiểu đội lính cảm tử.

Người tiểu đội trưởng anh hùng ấy là Mai Quốc Ca.
người tiểu đội trưởng anh hùng ấy là mai quốc ca
Ngang qua đây sẽ thấy những bờ bãi phù sa xanh biếc cây trái bên dòng Thạch Hãn.
Có rất nhiều màu đỏ thấm vào những hạt phù sa kia.
Tôi vẫn băn khoăn rằng hai dòng sông Bến Hải và Thạch Hãn của Quảng Trị.
Đâu có dài rộng gì đâu mà dằng dặc hơn 20 năm mang vác số phận của đất nước.
Khắc khoải niềm khát vọng hòa bình, thống nhất cho đất nước.
Và đã có rất nhiều người lính đã thành sóng nước tuổi 20.
Gần nửa thế kỷ trước, bao nhiêu người con của Quảng Trị và cả nước.
Đã qua sông này và đã không trở về sau trận chiến khốc liệt 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ.
Những tuổi 20 trai tráng đã vĩnh viễn lặn vào lòng đất thị xã Quảng Trị.
Tan vào nước sông Thạch Hãn để vỗ yên bờ mãi mãi ngàn năm.
Một buổi chiều như bao buổi chiều phai, nắng tràn trên dòng Thạch Hãn.
Chúng tôi đã cùng cựu chiến binh Lê Bá Dương thả bộ thông dong nơi bờ bắc của dòng sông.
Một khung chiều bình yên, gió vờn mặt sóng.
Có ai biết.
Rằng đây chính là bến vượt, là một hành trình máu của những người lính trẻ gần nửa thế kỷ trước.
Để rồi, cựu chiến binh Lê Bá Dương ngày hòa bình trở về.
Chất đầy một thuyền hoa huệ trắng, thả xuống sông viếng bạn bè.
Và từ tim anh, những câu thơ yêu thương ứa máu dành cho đồng đội.
Đò lên Thạch Hãn.
Ơi chèo nhẹ, đáy sông còn đó bạn tôi nằm.
Có tuổi 20 thành sóng nước, vỗ yên bờ mãi mãi ngàn năm.
Chính cái dòng sông này có một cái thời mà anh em chúng tôi.
Trong cái đội hình chung của sư đoàn đó là cùng kề vai sát cánh.
Đổi bom xẻ đạn với nhau để giữ thành cổ Quảng Trị.
Dòng sông này với tôi một cái ấn tượng lớn với tôi là thế này.
Tức là đây là một cái dòng chảy, nó chứng kiến cái sự ra đi của rất nhiều người lính.
Một đêm hai đại đội tính bình quân là hai đại đội của các đơn vị gộp lại vào trong thành.
Một đêm là vào hai đại đội như thế, nhưng mà cũng một đêm là ra cũng không mấy người trở ra.
Chỉ một vài cái thuyền là thương binh, chở thương binh ra.
Mà một vài cái thuyền chở thì cũng là độ khoảng trung đội thương binh thôi trở lại.
Thì như thế là tính cái mức độ là hy sinh.
Nó tiếp nhận, nó nhận vào trong lòng của dòng sông này những cái hình hài của những người lính là một phần thôi.
Nhưng nó lại chứng kiến cái sự ra đi không trở lại của những người lính là rất là lớn.
Thì đây có thể nói là nếu như dòng sông có mắt.
Thì chắc chắn là cái dòng sông này cũng là nước mắt chảy trong những cái ngày chứng kiến cái cuộc ra đi đó của những người đồng đội chúng tôi.
Mùa hạ năm 1987, những người bán hoa ở chợ thị xã Quảng Trị rất ngạc nhiên.
Khi thấy một người mặc bộ đồ lính đã bạc màu.
Vào mua hết tất cả hoa huệ.
Bày bán ở quầy hàng.
Và cũng không ai biết rằng sau đó.
Anh mang tất cả hoa ấy xuống một chiếc thuyền xuôi dòng.
Và thả xuống dòng sông những bông huệ trắng.
Người cựu chiến binh ấy là Lê Bá Dương.
Sau này đến cái năm 87 thì anh em về thăm như thế thì bắt đầu là có những cái lễ lạc rồi.
Thì người ta lễ kỷ niệm ngày thương binh liệt sĩ.
Thì mọi người đi dự lễ.
Thì tôi là khách thôi, tôi ở nơi xa về, mặc dù tôi cũng thương binh.
Thế nhưng mà khi mà tôi về đến đây rồi thì mọi người đi dự lễ.
Còn tôi thì lẳng lặng thôi, thôi thì mình không dự lễ.
Thì mình ra ngoài chợ mình mua hoa.
Xong rồi mình ra mình có một cái lễ riêng của mình.
Thế thì chính vì cái sau đó anh em người ta phát hiện ra.
Thì từ cái chuyện phát hiện của anh em ở địa phương đấy.
Rồi bà con địa phương đây.
Thì sau này là có đồng chí, có cái đồng nghiệp là anh Văn Thuận.
Tức là đài phát thanh Quảng Trị lúc bấy giờ.
Là anh ấy lại ghi.
Tức là sau này không biết là khoảng năm nào đó.
Là sau khi mà anh nghe được bà con kể lại câu chuyện này.
Thì anh ấy đưa lên sóng mạng.
Tôi nhớ là vào một cái dịp Tết, không biết là Tết năm 89 hay 90 gì đấy.
Thì anh ấy có đưa cho tôi, gửi cho tôi, tặng cho tôi cái băng.
Được phát trong đêm 30 Tết vào cái năm đó.
Thế thì sau đó rồi thì cứ lan tỏa ra như vậy.
Một số anh em các báo chí các đài.
Là tiếp tục là trở lại với lại cái câu chuyện này.
Và khai thác cái câu chuyện này thì coi đó như là một cái tấm lòng của một người lính.
Cũng chẳng phải là một cái gì to lớn cả.
Mùa hạ năm 1992.
Nơi thượng nguồn sông Thạch Hãn.
Hội Cựu chiến binh tỉnh Quảng Trị tổ chức một cuộc hành hương về chiến khu xưa Ba Lòng.
Không biết hỏi han thế nào mà anh biết được để tìm về.
Làm một thành viên của đoàn hành hương.
Và giữa đêm trăng rừng của thung lũng chiến khu Ba Lòng.
Tôi đổi ẩm với anh.
Ngay trên bãi sa bồi của dòng sông phía đầu nguồn.
Câu chuyện của anh bắt đầu từ những ngày đánh giặc ở chiến trường Quảng Trị.
tết năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Ngay sau khi Trung đoàn 27 được thành lập ở miền Bắc.
Một tháng sau.
Trung đoàn của anh có mặt ở Quảng Trị.
Đánh nhau với địch trên những ngọn đồi vùng Gio Linh, Cam Lộ.
từ đấy cho đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Quảng Trị đã trở thành một vùng đất máu thịt.
Với những người lính trung đoàn 27.
Ở đây họ mang một cái tên mới.
Trung đoàn Triệu Hải.
Tên của hai huyện vùng đồng bằng Quảng Trị ghép lại.
Những tháng ngày khốc liệt để giữ thành cổ Quảng Trị.
Người ta đã nhắc đến rất nhiều.
Một mùa hè với 81 ngày đêm.
Cái thị xã nhỏ nhắn, đẹp và hiền như một bài đường thi.
Bên dòng Thạch Hãn bị san thành bình địa. Đò lên, đò lên, lên Thạch Hãn ơi treo nhẹ. Đây sông còn đó, đây sông còn đó, đây sông còn đó, bạn tôi nào. Đấy thì tôi không nghĩ đó là thơ. Cái lúc mà làm thốt lên mấy cái tôi gọi là tiếng lòng người lính. Thì năm đó là khi tôi trở lại đây rồi thì một mình sau khi mà cái lễ hương hoa cho anh em đồng đội ở dưới sông.